Khi nhắc đến mảnh đất Tây Nguyên, mọi người đều nghĩ ngay đến những cây trồng đặc trưng cho vùng đất này như cà phê hay hạt tiêu.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, người nông dân nơi này đã trồng thành công thêm những giống cây ăn quả mới cho lợi nhuận kinh tế cao hơn.
Khác với những người nông dân chuyên canh cà phê trong vùng, gia đình ông Nguyễn Văn Nhàn ở tổ dân phố 8, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Luôn tìm cách thay đổi bằng những cây trồng khác sinh lợi nhiều hơn.
4 năm trước, ông phá bỏ hơn 1 hectare cà phê để trồng 370 cây bưởi da xanh với giống mua từ Cai Lậy, Tiền Giang.
Ban đầu nhiều người thân của ông Nhàn phản đối vì cho rằng cây bưởi không hợp đất cao nguyên, khó sinh trưởng, cho trái như ở miền Tây Nam Bộ.
Nhưng ông vẫn quyết tâm trồng và đã gặt hái được những thành công bước đầu.
Bây giờ vào năm thứ năm thì chú có bình quân là cái cây bưởi nó nằm khoảng trên dưới 80 quả, mỗi quả là tầm 1,5 kg, mình tính bình quân 1,5 kg. Đó.
Rồi vào năm thứ sáu, thứ bảy thì một cây nó phải cho chú 100 quả. 100 quả, mỗi quả nó nằm 1,5 kg.
Như vậy thì giá bưởi từ khi trồng mà chú thu hoạch đến giờ thì giá bưởi đứng ở 40.000 một ký, không lên không xuống.
Như vậy thì cái kinh tế đem lại trên 1 hectare so với những cây trồng độc canh mà lâu nay mình coi là thuần túy thì nó vượt hẳn xa.
Chú chọn giống bưởi ở miền Tây Nam Bộ về thì người ta làm giống thì bằng những cây chiết, thì những cây.
Dưới đó nó không có rễ cọc. Sau khi mình trồng cái vùng đất đỏ Ba Giang á, thì nó không có rễ cọc và mưa thì mưa nhiều nó nhão đất ra, dễ đổ ngã và bật gốc.
Phải nói là cây bưởi da xanh đây thì nó là một cái cây trồng mà nó rất là phù hợp với địa bàn. Nó sẽ mang lại cái thu nhập kinh tế cho người dân.
Và đồng thời đây là việc trồng cái bưởi da xanh có thể trồng xăng trên vườn cà phê.
Nâng cao cái hệ số sử dụng đất và tăng thu nhập thêm cho bà con.
Những năm gần đây, do giá cả thị trường thế giới làm cho giá cà phê xuống thấp, khiến cho người nông dân trồng độc canh sẽ có lợi nhuận rất ít.
Do vậy, với loại cây bưởi da xanh này, người dân nơi đây hoàn toàn có thể tự canh tác thêm để nâng cao thu nhập.